Chuyển sang các tin tức an ninh trật tự, hai tụ điểm đánh bạc liên quan đến 18 đối tượng vừa bị công an.
Thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang phối hợp cùng với công an các phường liên tiếp triệt xóa.
Vào khoảng 11 h 45 phút ngày năm tháng 6, trong lúc các đối tượng đang sát phạt nhau bằng hình thức đánh bài ăn thua bằng tiền.
Tại nhà bà Nguyễn Thị Loan, trú tại tổ 1, khóm Bình Thới 1, phường Bình Khánh, thành phố Long Xuyên.
Lực lượng công an thành phố Long Xuyên bất ngờ ập vào bắt quả tang 11 đối tượng liên quan.
Trước đó vào chiều ngày 4 tháng 6 tại khu vực tổ 47, khóm Bình Đức 3, phường Bình Đức.
Lực lượng công an thành phố Long Xuyên bắt quả tang 7 đối tượng đang sát phạt nhau bằng hình thức đánh bài ăn thua bằng tiền.
Tăng vật thu giữ tại hiện trường trong cả hai vụ việc gồm hơn chục triệu đồng tiền mặt.
Còn tại tỉnh Hòa Bình, Công an huyện Yên Thủy đã tạm giữ lái xe tải trong vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Đã làm cho ba người chết và một người bị thương xảy ra vào chiều ngày hôm qua.
Ngày bốn tháng 6. Tài xế là Nguyễn Văn Doanh, chú tại thành phố Hà Nội. Bước đầu tài xế khai nhận do bị mất lái.
Đã dẫn đến không làm chủ được phương tiện và đã gây ra vụ tai nạn nói trên.
Lực lượng chức năng cũng đã tiến hành kiểm tra nhanh nồng độ cồn và chất ma túy đối với tài xế Doanh.
Sau khi đưa tài xế này về trụ sở cơ quan điều tra ngay trong đêm 4 tháng 6.
Tuy nhiên, tại thời điểm kiểm tra không phát hiện lái xe Doanh vi phạm.
Tuy nhiên, để chắc chắn, cơ quan điều tra vẫn tiến hành lấy máu xét nghiệm.
Đối với lái xe này.
Theo hình ảnh camera hành trình của một xe ô tô ghi lại, xe tải do Doanh điều khiển chạy với tốc độ cao.
Trên đường Hồ Chí Minh, đoạn qua xã Bảo Hiệu, huyện Yên Thủy.
Trong lúc vượt xe máy xúc đi cùng chiều, xe tải đã lấn làn đâm vào một xe ô tô con đi ngược chiều.
Thùng xe tải đè bẹp chiếc xe ô tô con đã khiến cho ba người trên ô tô thiệt mạng.
Một người bị thương nhẹ và hiện đã trở về nhà.
Theo điều tra ban đầu, xe chở đất có dấu hiệu quá tải và thùng xe cơi nới cao gấp đôi.
So với thời điểm đăng kiểm.
Thời gian gần đây tại tỉnh Bắc Kạn liên tiếp xảy ra nhiều vụ ngộ độc do người dân hái rau rừng về ăn.
Trong đó nguy hiểm nhất là hái nhầm lá ngón và hoa của loại cây này.
Ngộ độc lá ngón xuất hiện rất nhanh và biến chứng nặng nên đã có nhiều người tử vong.
Do ăn phải loại cây kịch độc này.
Giữa tháng 3 năm 2022, năm người đi làm công nhân ở xã Nghĩa Tá, huyện Chợ Đồn, tỉnh Bắc Kạn.
Hái rau rừng về ăn.
Sau khi ăn xong, tất cả xuất hiện các triệu chứng đau bụng, buồn nôn khiến một người tử vong.
Bốn người phải nhập viện.
Nguyên nhân là nhóm người này hái nhầm lá ngón về nấu ăn.
Mình nghĩ là chắc là tại ngộ độc rượu, lại chủ quan cứ nghĩ là chắc lúc nó khắc khỏi thôi. Xong.
Cả mấy anh em đi nằm khoảng 12 giờ là không biết khoảng giờ nào, nhưng mà là bắt đầu thấy ông anh trai.
Bắt đầu dậy cái bảo lấy cho cốc nước.
Thế là chân tay run cầm cập, bảo mồm không mở được.
Thế là mình vẫn còn hộ được ông anh trai một tí là đưa cho cốc nước.
Xong là đến lượt mình chân tay là cũng như thế luôn.
Từ cái cảnh từ hôm qua đến hôm nay ta thoát chết một lần rồi.
Từ giờ chắc là những cái thức ăn nào mà mình không biết đến là mình cũng không dám lấy về hái về ăn.
Hàng chục vụ ngộ độc do ăn nhầm các loại rau nấm có độc mọc tự nhiên ở trong rừng đã xảy ra tại Bắc Kạn.
Nhiều vụ ngộ độc tập thể, có trường hợp tử vong.
Riêng cây lá ngón xếp hàng thuốc độc bảng A, ăn ba lá có thể tử vong.
Loại cây này mọc nhiều ở các triền đồi gần nhà nên rất dễ hái nhầm.
Khuyến cáo là người dân là không nên tự ý là nhặt hái những cái lá mọc tự nhiên ở rừng mà không rõ nguồn gốc.
Và đặc biệt là không mang về chế biến để làm thức ăn.
Người dân miền núi có thói quen hái rau rừng và các loại nấm về ăn.
hoặc làm thuốc mọc tự nhiên ở rừng
Nếu không phân biệt rõ, rất dễ ăn phải cây có độc.
Vào mùa mưa, nấm tự nhiên mọc nhiều, trong đó có cả nấm độc.
Do đó tuyệt đối không sử dụng những loại cây rừng khi chưa rõ nguồn gốc.
Khi có biểu hiện ngộ độc, cần liên hệ ngay với cơ quan y tế để xử lý kịp thời.
Năm đối tượng trú tại huyện Châu Thành, tỉnh Tây Ninh và thị xã Hòa Thành.
Đã bị công an huyện Châu Thành đang tạm giữ hình sự để điều tra làm rõ về hành vi.
Cho vay lãi nặng và cướp tài sản.
Năm đối tượng bị bắt quả tang khi đang có hành vi đe dọa sử dụng vũ lực.
Để chiếm đoạt tài sản và cho vay nặng lãi với một người dân trú tại xã Thành Long, huyện Châu Thành.
Vật chứng thu giữ gần 650 triệu đồng, 19 quyển sổ sao chép hoạt động cho vay tiền.
Năm xe mô tô, 5 điện thoại di động, một giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Và nhiều tờ giấy ghi nợ của những người vay tiền.
Bước đầu cơ quan công an xác định cầm đầu đường dây này là Bùi Thị Thủy Tiên.
Tiên đã cho bốn đối tượng tham gia hoạt động tín dụng đen cho các cá nhân có nhu cầu vay.
Với lãi suất 2.750% một năm.
Và tính đến thời điểm bắt đầu, đối tượng Tiên đã thu lợi bất chính hơn 500 triệu đồng.
Thông tin từ Công an quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ cho biết đối tượng Trương Quang Anh Đức.
Trú tại quận Cái Răng, thành phố Cần Thơ, là nghi can lừa đảo hàng trăm sinh viên.
Trên địa bàn thành phố đã đến cơ quan công an đầu thú.
Theo phản ánh, có hàng trăm sinh viên đang theo học tại các trường đại học cao đẳng.
Trên địa bàn thành phố Cần Thơ bỗng dưng bị ôm một khoản nợ từ 10 triệu đến 60 triệu đồng.
Do Đức nhờ đứng tên mua hàng trả góp điện thoại di động, laptop với thủ tục đơn giản.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an quận Ninh Kiều xác định Đức đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Nên ra thông báo truy tìm, đồng thời vận động gia đình kêu gọi Đức ra đầu thú.
Để được hưởng khoan hồng của pháp luật.
Vào đêm ngày 4 tháng 6, công an quận Ninh Kiều đã di lý Đức từ thành phố Hồ Chí Minh.
Về thành phố Cần Thơ để phục vụ công tác điều tra.
Bước đầu Đức thừa nhận đã lừa đảo hàng trăm sinh viên trên địa bàn thành phố Cần Thơ.
Với số tiền khoảng 4 tỷ đồng.
Công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai vừa phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ.
Công an tỉnh Đồng Nai bắt giữ được nhóm đối tượng gây án khiến một người tử vong.
Và ba người bị thương tại quán karaoke Thanh Vi ở thị trấn Hiệp Phước, huyện Nhân Trạch.
Vào ngày 2 tháng 6, anh Võ Văn Luận quê ở tỉnh Phú Yên cùng với 5 người bạn.
Đến quán karaoke Thanh Vi, huyện Nhân Trạch để hát.
Tại đây, nhóm đã xảy ra mâu thuẫn với Võ Thị Hạnh quê ở Cà Mau là nhân viên của quán.
Cho đến khoảng 2 giờ ngày ba tháng 6, nhóm của Luận ra về thì Hạnh gọi cho nhóm bạn của mình.
Là Hồ Chí Bảo, Phan Thanh Long đến cùng với nhóm nhân viên và quản lý để gây ẩu đả với nhóm của Luận.
Hậu quả anh Luận bị đánh gục tại chỗ và tử vong trước khi đến bệnh viện.
Sau gần 5 giờ xảy ra vụ án.
Công an tỉnh Đồng Nai đã bắt giữ 11 đối tượng để điều tra làm rõ về các hành vi giết người.
Cố ý gây thương tích và che giấu tội phạm.
Và tiếp theo chương trình, mời quý vị theo dõi một số chính sách đáng chú ý.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội vừa nhất trí với đề xuất của Chính phủ về việc dành hơn 9.600 tỷ đồng.
Trong tổng số gói 176.000 tỷ đồng thuộc nghị quyết 43 của Quốc hội.
Để phân bổ vốn.
Cho ba dự án đường cao tốc.
Theo đó, các dự án đường cao tốc Biên Hòa Vũng Tàu, Khánh Hòa Buôn Ma Thuột.
Châu Đốc, Cần Thơ, Sóc Trăng sẽ được phân bổ vốn từ gói chương trình phục hồi và phát triển kinh tế xã hội.
Và được xếp vào nhóm danh mục các dự án quan trọng của quốc gia.
Trình Quốc hội xem xét thông qua tại kỳ họp thứ ba này.
Nhiều ngân hàng đã tăng lãi suất huy động nhằm tăng thanh khoản cho vay.
Điều này đã kích thích dòng tiền nhàn rỗi.
Chảy vào tiết kiệm tăng so với cùng kỳ năm trước.
Cụ thể, mức lãi suất cao nhất được một số ngân hàng áp dụng hiện nay.
Đối với kỳ hạn 1 đến 3 tháng là 4.
Kỳ hạn 6 tháng là 6,5.
Kỳ hạn 12 tháng là 7,3.
Các kỳ hạn 18, 24, 36 tháng.
Mức lãi suất cao nhất là bảy.
Thấp nhất là năm.
Theo các chuyên gia kinh tế.
Việc các ngân hàng tăng lãi suất huy động tiết kiệm.
Một phần do áp lực lạm phát. Sở Giao thông Vận tải.
Theo Sở Giao thông Vận tải tp hcm.
Việc bổ sung xe buýt nhỏ để phù hợp với đặc thù đường giao thông thành phố.
Buýt nhỏ có thể chạy trên các tuyến đường có chiều rộng nhỏ hẹp.
Để kết nối đến các khu đô thị mới, khu công nghiệp, đầu mối giao thông.
Quý vị đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới.
Và ngay sau đây xin mời quý vị cùng đến với mục điểm báo.
Báo Pháp luật Tp.
Công an xã phối hợp với chính quyền địa phương tăng cường quản lý tín dụng đen, tội phạm công nghệ cao để ngăn chặn ngay từ đầu. Chuyên gia người lao động đều cho rằng rất cần tăng lương tối thiểu vùng.
Từ ngày 1 tháng 7 năm 2022, theo như đề xuất của Hội đồng Tiền lương Quốc gia.
Để đời sống của người lao động bớt khó khăn sau tác động của đại dịch COVID-19.
Thông tin trên báo Lao động.
Theo ông Lê Đình Quảng, Phó trưởng ban chính sách pháp luật.
Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam cho biết như trên khi trao đổi với phóng viên báo Lao động.
Theo đó, đời sống của người lao động hiện gặp rất nhiều khó khăn.
Đặc biệt trong giai đoạn tác động.
Của đại dịch covid mười chín, lương tối thiểu vùng không điều chỉnh trong 2 năm.
Trong khi chỉ số CPI tăng cao.
Sớm tăng lương để người lao động trong khó khăn càng phải gắn kết với doanh nghiệp.
Bởi lẽ, người lao động được tăng lương, được cải thiện tiền lương thu nhập.
Thì sẽ gắn bó, lao động với năng suất, chất lượng, hiệu quả cao hơn.
Xăng dầu là một trong những mặt hàng đầu vào của nền kinh tế.
Trong bối cảnh giá xăng dầu liên tục lập đỉnh mới.
Nhiều ý kiến cho rằng Việt Nam phải xem xăng dầu.
Là mặt hàng thiết yếu để đưa ra giải pháp phù hợp.
Như cần giảm ngay các loại thuế.
Nội dung được đăng tải trên báo Kinh tế và Đô thị.
Báo Kinh tế và Đô thị dẫn lời Ủy viên Ủy ban Tài chính Ngân sách của Quốc hội Hoàng Văn Cường.
Nếu can thiệp bằng những biện pháp hành chính hoặc trợ cấp để ép giá xăng dầu xuống thấp.
Hoàn toàn có thể rơi vào trạng thái bị kiện chống bán phá giá, chống trợ cấp.
Tuy nhiên, nếu dùng các biện pháp thị trường một cách sòng phẳng để giá dầu xuống thấp.
Thì không có cơ sở nào để các nước kiện chúng ta về vấn đề này.
Chẳng hạn như những cam kết về cắt giảm thuế nhập khẩu, chúng ta hoàn toàn có quyền.
Hoặc thuế giá trị gia tăng, thuế bảo vệ môi trường, thuế tiêu thụ đặc biệt.
Cũng trên báo Lao động thông tin, theo chỉ đạo của chính phủ.
Sau ngày 31 tháng 7 năm 2022, nếu dự án BOT giao thông không triển khai thu phí.
Điện tử không dừng sẽ được dừng thu phí.
Trước đó vào ngày 17 tháng 5.
Tại cuộc làm việc với Bộ Giao thông Vận tải về tháo gỡ các vướng mắc.
Đối với việc triển khai ETC, Phó Thủ tướng Chính phủ Lê Văn Thành cũng lưu ý.
Vec phải quyết liệt hơn nữa trong việc đẩy nhanh tiến độ triển khai hệ thống ETC.
Tại các dự án đường cao tốc do vec quản lý.
Phó Thủ tướng nhấn mạnh, sau ngày 31 tháng 7, nếu dự án nào chưa triển khai xong ETC.
Sẽ phải tiến hành xả trạm, có chế tài xử lý trách nhiệm tập thể, cá nhân.
Gây chậm tiến độ.
Các trạm etc cũng phải chủ động xả trạm.
Kịp thời nếu để xảy ra sự cố.
Dự báo chi tiết hơn về nhiệt độ của các thành phố sẽ được chúng tôi chuyển tới quý vị.
Trong phần cuối của chương trình.
Còn bây giờ sẽ là những tin tức vừa được cập nhật vào lúc 6 giờ sáng.
Phát biểu tại chương trình nghệ thuật tôn vinh trưởng công an xã tiêu biểu.
Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh, đổi mới phương pháp hoạt động.
Phù hợp với thực tiễn.
tôn vinh trưởng công an xã tiêu biểu chủ tịch nước nguyễn xuân phúc nhấn mạnh đổi mới phù hợp với thực tế
Đạo Bộ Công an, nguyên lãnh đạo Bộ Công an và các gương điển hình tiên tiến công an xã tiêu biểu trong toàn quốc. Trên cơ sở thực hiện nghị quyết số 22 ngày 15 tháng 3 năm 2018 của Bộ Chính trị, Bộ Công an đã tập trung chỉ đạo và triển khai.
Thực hiện nghiêm túc, tổ chức hoạt động theo 4 cấp theo hướng bộ tinh tỉnh mạnh.
Huyện toàn diện, xã bám cơ sở.
Trong đó đã bố trí trên 48.500 công an chính quy tại 8.873 xã thị trấn, đạt tỷ lệ 100.
Qua đó đã góp phần quan trọng trong công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Các vụ việc phát sinh liên quan đến an ninh trật tự tại cơ sở đã được lực lượng công an xã.
Kịp thời giải quyết, không để nảy sinh phức.
Tạp. Từ thực tiễn công tác đã xuất hiện nhiều gương người tốt, việc tốt, nhiều tập thể cá nhân công an xã.
Là điển hình tiên tiến với những chiến công, việc làm bình dị mà cao quý.
Biến những khó khăn thử thách thành động lực, các điển hình tiên tiến công an xã chính quy.
Đã có nhiều cách làm hay, giải pháp, việc làm, hành động ý nghĩa.
Bởi vượt lên trên tất cả là tinh thần trách nhiệm với Tổ quốc, với nhân dân.
Để mỗi cán bộ công an chính quy về xã thực sự trở thành chỗ dựa của nhân dân.
Thực sự sống trong lòng dân.
Gương điển hình tiên tiến được tôn vinh là những bông hoa tươi thắm nhất.
Phác họa tiêu biểu cho hơn 48.500 cán bộ chiến sĩ công an xã.
Đang ngày đêm vượt gian khổ, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó.
Qua đó động viên khích lệ và tiếp thêm sức mạnh để lực lượng công an xã.
Tiếp tục nêu cao tinh thần trách nhiệm, không ngừng phấn đấu.
Thực hiện thắng lợi nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự.
Phát biểu tại chương trình, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc ghi nhận, biểu dương.
Và đánh giá cao tinh thần tận tụy vì công việc, hy sinh hạnh phúc cá nhân, gia đình.
Luôn sẵn sàng nhận nhiệm vụ của lực lượng công an xã.
Với những đóng góp tiêu biểu xuất sắc trong công tác đảm bảo an ninh trật tự tại cơ sở.
Chủ tịch nước nhấn mạnh, lực lượng công an xã đã chủ động triển khai các kế hoạch.
Đề ra các giải pháp cụ thể với mục tiêu cao nhất là bảo đảm an ninh trật tự tại cơ sở.
Đồng thời giải quyết kịp thời những mâu thuẫn khó khăn.
Những nguy cơ nảy sinh tội phạm từ đầu ngay từ cơ sở.
Tăng cường cải cách hành chính, đưa các dịch vụ công về an ninh trật tự trực tiếp đến với người dân.
Tôi đề nghị Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Tiếp tục lãnh đạo, chỉ đạo xây dựng lực lượng công an xã vững mạnh, toàn diện.
Cả về con người, về tổ chức và cơ sở vật chất, phương tiện.
Gắn việc xây dựng công an xã, thị trấn chính quy.
Với lựa chọn xây dựng xã điển hình về phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Thực hiện tốt công tác chính trị, tư tưởng, quan tâm.
Bảo đảm chế độ chính sách, kịp thời khen thưởng, biểu dương, động viên.
Đối với đội ngũ cán bộ công an xã, xây dựng hình ảnh người cán bộ công an xã.
Thị trấn gần gũi với nhân dân, thực sự phục vụ nhân dân.
Nêu gương sáng trước dân, không được quan liêu xa dân.
Và càng không được cửa quyền hách dịch với dân.
Trước những yêu cầu mới về nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự.
Chủ tịch nước đề nghị lực lượng công an nhân dân nói chung và công an xã nói riêng.
Cần tiếp tục phát huy truyền thống anh hùng, nỗ lực hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao.
Coi trọng công tác xây dựng Đảng, đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Thật sự trong sạch vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Bộ trưởng Tô Lâm bày tỏ.
Những phát biểu chỉ đạo, động viên của Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc.
Đối với lực lượng công an xã, là niềm vinh dự tự hào chung đối với lực lượng công an nhân dân.
Những ghi nhận đánh giá kết quả đạt được trong công tác đảm bảo an ninh trật tự tại cơ sở.
Trong thời gian qua là minh chứng cụ thể về kết quả lãnh đạo đúng đắn chiến lược của Đảng, Nhà nước.
Sự quan tâm của cấp ủy chính quyền các cấp, sự nỗ lực phấn đấu của cán bộ chiến sĩ công an xã.
Và sự hỗ trợ giúp đỡ của nhân dân.
Thời gian tới, nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự, nhất là tại địa bàn cơ sở hết sức nặng nề, khó khăn.
Lực lượng Công an Nhân dân xin hứa với Đảng, Nhà nước và cá nhân đồng chí Chủ tịch nước.
Sẽ quán triệt nghiêm túc và triển khai thực hiện có hiệu quả những ý kiến chỉ đạo của đồng chí.
Khắc phục bằng được những hạn chế thiếu sót, tiếp tục phát huy truyền thống anh hùng.
Quyết tâm xây dựng lực lượng công an nhân dân nói chung và công an xã nói riêng.
Trong sạch vững mạnh, trung thành với Đảng, Nhà nước, gắn bó máu thịt với nhân dân.
Không ngừng đổi mới, nâng cao chất lượng hiệu quả các mặt công tác.
Thực hiện thắng lợi nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự.
Nhân dịp này, Bộ trưởng Tô Lâm đã phát động phong trào thi đua trong toàn lực lượng công an nhân dân.
Ra sức lập công vì an ninh Tổ quốc, vì hạnh phúc nhân dân.
Thiết thực hưởng ứng phong trào thi đua đặc biệt hướng tới kỷ niệm 75 năm.
Ngày Chủ tịch Hồ Chí Minh có 6 điều dạy công an nhân dân, 11 tháng 3 năm 1948, 11 tháng 3 năm 2023, 75 năm ngày Chủ tịch Hồ Chí Minh ra lời kêu.
Thi đua ái quốc 11 tháng 6 năm 1948, 11 tháng 6 năm 2023. Tiếp sau đây sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm và nội dung này cũng sẽ kết thúc bản tin nhanh phát sóng lúc 9 giờ trên ANTV. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
mười một tháng sáu năm một nghìn chín trăm bốn mươi tám mười một tháng sáu năm hai nghìn hai mươi ba
Công an tp Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lương Khắc Mạnh.
Sinh năm 1984, hộ khẩu thường trú tại 113 Lán Bè, phường Lam Sơn, quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng.
Về tội vận chuyển trái phép chất ma túy.
Bên cạnh đó, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Hà Nội.
Còn ra quyết định truy nã đối với đối tượng Phùng Nghĩa Binh, sinh năm 1988.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Nhông Nương Tụ, xã Phú Sơn, huyện Ba Vì, thành phố Hà Nội.
Về tội chứa chấp việc sử dụng trái phép chất ma túy.
Đối tượng này cao 1m75 và có nốt ruồi cách 0,5 cm sau mép phải.
Và đối tượng Đỗ Xuân Thắng sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại thôn Thái Bình.
Xã Mai Lâm, huyện Đông Anh, thành phố Hà Nội, bị công an huyện Đông Anh, Hà Nội ra quyết định truy nã.
Cũng về tội chứa chấp việc sử dụng trái phép chất ma túy.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị.
Bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 69 234 5860 hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp.
Của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.